Và sợ hãi hơn. Chúng ta nên.
Tìm cách để trấn an sản phụ và làm cho sản phụ bớt lo lắng.
Trong những lúc như thế này thì nên trấn an bệnh nhân và hướng dẫn bệnh nhân cách thở làm sao để cho duy trì được cơn chuyển dạ.
Chậm hơn thì chị lên thở đều, nhẹ nhàng. Hít bằng mũi và thở ra bằng mồm. Hít thật sâu, há miệng thở từ từ. Một cơn đau chuyển dạ sẽ kéo dài khoảng tầm từ 45.
Đến 60 giây, cố gắng trong thời gian đấy tập trung thở để lấn át sự lo âu. Và.
chị đừng có kêu nữa
Sản phụ có thể chuyển dạ trên xe. Lấy.
Những vật dụng có thể gần nhất và không lên.
Bắt sản phụ khép hai chân lại mà mở hai chân ra với tư thế thoải mái nhất. Thả lỏng cơ thể ra. Hít thật sâu, thở thật đều. Hai tay để bám vào cái gần mình nhất. Trong những trường hợp như thế này nên giữ cho bệnh nhân một tinh thần.
Thoải mái, không bị bất an, lo lắng, sau đó đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất. Hít thở đi chị. Sẽ là tốt hơn nếu có người nhà.
Xung quanh làm công tác trấn an, hỗ trợ sản phụ trên đường đến bệnh viện.
Thế nhưng, cho dù có đi cùng, nhưng nếu bản thân không có sự bình tĩnh, chính bạn cũng sẽ vô tình tạo áp lực cho cả sản phụ và lái xe. Bảo vào viện từ hôm qua rồi mà không chịu cơ. Bác Tài ơi, bác đi nhanh giúp cháu ơi, chị cháu đau lắm rồi ạ. Chị đừng có la nữa. Mà đau quá. Chị đừng có kêu nữa, sắp đến rồi. Bác Tài ơi, bác chạy xe nhanh giúp cháu với ạ. Thôi chị đừng có la nữa, sắp đến rồi. Trong những tình huống như thế này.
Thì sự bình tĩnh của người nhà là yếu tố quan trọng nhất.
Để quyết định đến sự an toàn của mẹ và em bé.
Nếu như người nhà càng hoảng sợ lo lắng.
Thì sẽ gây ảnh hưởng lên bác tài xế.
Sẽ không giữ được an toàn trong quá trình đi.
Và có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của mẹ và em bé.
Dù điều hiển nhiên là tất cả các cơn đau chuyển dạ.
Bao giờ cũng sẽ gây đau đớn.
Nhưng thay vì lo lắng, hoảng sợ và hoang mang trước khi chuyển dạ.
Các sản phụ nên xây dựng cho mình một lòng tin.
Bằng cách chuẩn bị đối diện với các cường độ mạnh của cơn co.
Và người nhà lúc đấy hãy giúp bệnh nhân thả lỏng cơ thể, tập trung thở.
Có hai cách thở mà bạn nên áp dụng trong lúc này.
Đó là thở thật chậm và thở nhẹ nhàng.
Trong suốt các giai đoạn đầu tiên.
Nên giúp sản phụ thở nhẹ nhẹ, chậm rãi qua miệng.
Khi cơn co thắt bắt đầu.
Sau đó hít vào từ từ qua mũi.
Đến khi cơn co thắt trở lên mạnh và thường xuyên hơn.
Là lúc sẽ thấy sản phụ dễ thở hơn.
Và bắt đầu áp dụng cách thở ngắn, thở nhẹ.
Chỉ dùng phần trên của cơ thể, tránh áp dụng phần bụng.
Nơi các cơn co thắt đang diễn ra dồn dập.
Thở đúng cách sẽ giúp cho sản phụ thoải mái, nhẹ nhàng.
Và giảm bớt các cơn lo lắng.
Trong trường hợp nếu như đường tắc quá.
Không thể đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất.
Và bệnh nhân có dấu hiệu chuyển dạ.
Người nhà khuyên bệnh nhân nằm thư thái.
Thả lỏng cơ thể.
Thư giãn.
Hít sâu thở đều.
Chống hai chân.
Trong những lúc như thế này.
Thì sản phụ nên chuẩn bị những tư trang cần thiết nhất.
Để cho quá trình chuyển dạ được tốt hơn.
Trong tình huống khi đang ở nhà.
Cơn chuyển dạ đến sớm hơn dự tính.
Nhưng sản phụ không thể di chuyển đến cơ sở y tế.
Nếu thiếu đi sự chuẩn bị tốt.
Về tinh thần, kiến thức.
Cũng như tư trang để ứng phó tại nhà.
Rất có thể sản phụ sẽ lâm vào.
Tình huống nguy hiểm.
Trong 2 tuần cuối cùng của dự kiến sinh.
Sản phụ không nên đi ra ngoài.
Và luôn luôn chuẩn bị sẵn những tư trang cần thiết.
Cho việc sinh nở để ở nơi dễ tìm, dễ nhìn thấy.
Và tiếp theo là gia đình và sản phụ.
Cần chuẩn bị những cái kiến thức sinh nở cơ bản nhất.
Để ứng phó cho mọi tình huống.
Chuyển dạ có thể xảy.
Ra. Chị ơi, bây giờ em không tìm thấy đồ.
Đâu cả.
Bây giờ chị cứ bình tĩnh nằm xuống nhá.
Chị cứ nằm xuống hít thở nhẹ nhàng.
Bây giờ chị bình tĩnh rồi.
Chị có nhớ số điện thoại của người quen nào không? Chị nhớ.
Trong số những cuộc sinh thành công 70 đến.
bảy mươi tám mươi được xác định là do tâm lý tốt
Do đó, để cuộc chuyển dạ diễn ra được tốt đẹp.
Sản phụ nên được chuẩn bị tâm lý thoải mái.
Chuẩn bị những kiến thức cơ bản nhất.
Cho việc sinh nở.
Các thiết bị tư trang cần thiết.
Cho quá trình sinh nở.
Nên để những nơi dễ tìm.
Dễ nhìn thấy.
Và cũng nên chuẩn bị số di động.
Của các tài xế taxi.
Trong cái trường hợp có thể chuyển dạ trong đêm.

Anh qua nhà em đón chị Hằng giúp em được không ạ? Dạ vâng vâng, em cảm ơn anh ạ.

Em thấy đầu bé rồi ạ.
Khi em bé ra đời.
Việc đầu tiên nếu như thấy em bé không khóc.
Để kích thích cho em bé khóc.
Sau đó quấn em bé lại.
Đặt lên trên người mẹ.
Tuyệt đối không được sờ vào dây rốn.
Vì sẽ gây khả năng nhiễm trùng cao.
Sau đó đưa sản phụ đến cơ sở y tế gần nhất.
Để được xử lý và cắt rốn cho em.
Ui, đáng yêu quá.
Xinh giống mẹ nhá.
Em ra gọi xe đưa chị đến bệnh viện.
Chuyển dạ đôi lúc xảy ra bất ngờ.
Khiến bạn không kịp trở tay.
Vì vậy, sản phụ và người nhà.
Phải đặc biệt lưu ý.
Không nên đi ra ngoài một mình.
Trong 2 tuần cuối ngày dự sinh.
Khi có hiện tượng đau bụng chuyển dạ.
Hoặc bất kỳ triệu chứng nào trong cơ thể.
Ngay lập tức đến cơ sở y tế gần nhất.
Cố gắng chấn an.
Giữ bình tĩnh cho sản phụ.
Giúp sản phụ thả lỏng cơ thể.
Điều hòa nhịp thở.
Không nên để sản phụ một mình.
Để chạy đi tìm sự giúp đỡ.
Trong trường hợp không kịp đến các cơ sở y tế.
Cần sẵn sàng đỡ bé ra.
Để tránh bị ngạt.
Hãy trang bị cho mình.
Tinh thần vững vàng.
Kiến thức cơ bản.
Để ứng phó cho những tình huống bất ngờ nhất.
Ui, đáng yêu quá.
Xinh giống mẹ nhá.
Em ra gọi xe đưa chị đến bệnh viện nhá.